An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m62 và có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi mắt trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy.